Chiến tranh đã lùi xa, đất nước đang đổi mới từng ngày, đời sống của người dân thì ngày càng được nâng cao.
Trong cuộc sống bình yên ngày hôm nay, vẫn còn đó rất nhiều hài cốt liệt sĩ nằm sâu dưới lòng đất mẹ.
Đảng, nhà nước, nhiều tổ chức và cá nhân vẫn miệt mài đi tìm những ngôi mộ liệt sĩ.
Và trong số ấy không thể không kể đến ông Nguyễn Tiến Xuân, hiện nay đã 80 tuổi, sống tại Hoài Đức, Hà Nội.
Hơn 13 năm qua, ngày ngày cặm cụi viết thư gửi khắp mọi miền Tổ quốc để báo mộ liệt sĩ.
Giúp đưa những người con yêu tú đã hy sinh thân mình vì nền độc lập dân tộc được trở về với gia đình và để người thân được yên lòng.
nhưng mà gia đình liệt sĩ rất nhiều người đã thông báo để tôi ghi trác hết tất cả các liệt sĩ
Người ta thông báo liệt sĩ Nguyễn Văn A, Nguyễn Văn B đang an nghỉ tại nghĩa trang nào đó. Thế nhưng mà gia đình liệt sĩ thì rất nhiều người không biết được. Thì tôi ghi chép hết tất cả các liệt sĩ. Sau đó thì tôi gửi về từng địa phương một. 13.
Năm, hơn 20.000 bức thư được gửi đi khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc.
Từ những lần ngược xuôi khắp nơi để tìm kiếm mộ của người anh trai.
Đã đưa ông Nguyễn Tiến Xuân.
Trở thành cầu nối cho biết bao gia đình liệt sĩ trong suốt nhiều năm qua.
Thì tôi làm việc này thì tuy vất vả nhưng tôi rất vui và rất phấn khởi.
Cho nên khi Bộ Quốc phòng về thì tôi bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Và tôi có hứa với Bộ Quốc phòng là tôi sẽ tiếp tục làm công việc này.
Chỉ khi nào mà mắt không nhìn thấy chữ, tay không cầm được bút để viết.
Thì bây giờ tôi có thể là nghỉ.
Nhiều năm qua, dù đã ở tuổi 80, sức khỏe đã hạn chế đi rất nhiều.
Song ông Xuân vẫn duy trì công việc này với trăn trở.
Khi còn đó hàng nghìn liệt sĩ vẫn đang nằm đâu đó trên khắp các chiến trường.
Bây giờ có đến hàng trăm lá thư của các gia đình liệt sĩ viết thư để cảm ơn tôi.
Thì có những cá nhân gia đình viết thư xin chân thành cảm ơn Bác.
Và bác không giúp gia đình nhà cháu về mặt vật chất, về mặt tinh thần.
Nhưng nếu nói về mặt vật chất thì gia đình nhà cháu hoặc các gia đình liệt sĩ khác.
Dù có tiền tỷ đi chăng nữa.
Không ai có thể mua được hài cốt.
Có những người mẹ cạn nước mắt vì con.
Có những người vợ dòng dã đã bao nhiêu năm đi tìm mộ chồng là liệt sĩ.
Cũng nhờ những lá thư nhận được của những người như ông Xuân.
Mà biết bao gia đình đã tìm được mộ của người thân.
Giản dị và nghĩa tình.
Việc làm của ông chính là cách tri ân sâu sắc đến các thế hệ đi trước.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.